Thừa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, sáng nay, Đại tá Nguyễn Hồng Phong, Giám đốc Công an tỉnh Hà Tĩnh.
Đã tới nhà trao quyết định thăng cấp bậc hàm từ thượng úy lên đại úy trước di ảnh đồng chí Trần Trung Hiếu.
Cán bộ công an xã Xuân Hồng, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh đã anh dũng hy sinh khi làm nhiệm vụ.
Trước đó vào khoảng 15 h 45 phút ngày 13 tháng 11, Thượng úy Trần Trung Hiếu đang làm nhiệm vụ tại đền Chợ Củi.
Phát hiện đối tượng Trần Trọng Gia Bảo nghi vấn mua bán trái phép chân ma túy nên đã áp sát để bắt quả tang.
Thì bất ngờ bị đối tượng dùng kéo đâm trọng thương.
Mặc dù được ban giám đốc Công an tỉnh Hà Tĩnh, gia đình, đồng đội và các y bác sĩ kịp thời cấp cứu, cứu chữa.
Nhưng do vết thương quá nặng, đồng chí đã hy sinh vào lúc 6 giờ 35 phút ngày 17 tháng 11.
Sự hy sinh anh dũng của Đại úy Trần Trung Hiếu là tấm gương hết mình vì công việc.
Xả thân vì sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc cho tuổi trẻ cả nước, tuổi trẻ Công an Nhân dân và tuổi trẻ Công an tỉnh Hà Tĩnh học tập noi theo.
Trước sự hy sinh anh dũng của đồng chí Đại úy Trần Trung Hiếu, Đảng ủy Công an Trung ương, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an.
Các cục nghiệp vụ Bộ Công an đã gửi vòng hoa tiễn biệt đồng chí Đại úy Trần Trung Hiếu và chia buồn sâu sắc cùng gia quyến.